Kính chào quý vị đến với khung giờ quen thuộc của chương trình Khoa học và Đời sống.
Thưa quý vị, tại Việt Nam, công nghệ vật liệu mới là một trong bốn lĩnh vực công nghệ cao được ưu tiên phát triển.
Vật liệu mới, vật liệu công nghệ cao có thể coi là chìa khóa cho sự phát triển tiến bộ công nghệ trong hầu hết các lĩnh vực của cuộc sống.
Và có thể nói, làm chủ công nghệ sản xuất vật liệu là nền tảng cơ bản nhất để làm chủ sản xuất công nghiệp.
Với xu hướng dịch chuyển và tái định vị lại chuỗi cung ứng toàn cầu.
Việt Nam đã và đang đón nhận làn sóng đầu tư mạnh mẽ từ các tập đoàn công nghiệp hàng đầu trên thế giới.
Đứng trước cơ hội lớn chưa từng có về phát triển công nghiệp.
Tuy nhiên, việc có thể chủ động đón nhận và tận dụng được cơ hội này hay không lại phụ thuộc rất nhiều vào sự phát triển của ngành công nghệ vật liệu.
Và đây là nội dung chính của chương trình tuần này. Kính mời quý vị cùng theo dõi.
Nghiên cứu và chế tạo các loại vật liệu mới, thông minh đang là một trong những lĩnh vực mũi nhọn được nhiều quốc gia tập trung đầu tư nghiên cứu.
Có thể coi đây là chìa khóa cho sự phát triển công nghệ trong hầu hết các lĩnh vực của đời sống.
Tại Việt Nam, không dừng ở việc làm chủ công nghệ, các nhà khoa học trong nước đã tạo ra nhiều sản phẩm vật liệu mới ứng dụng hiệu quả trong thực tế.
Ngành công nghiệp giấy có lượng chất thải và nước thải rất lớn.
Lượng bùn giấy thải của một nhà máy giấy có thể lên đến hàng chục tấn.
Mỗi ngày dù đã qua xử lý ép nước. Bùn giấy sau ép nước không có ứng dụng nào đáng kể mà là một phần gánh nặng xử lý của doanh nghiệp.
Trước thực tế này, các nhà khoa học thuộc Đại học Bách khoa Thành phố Hồ Chí Minh đã nghiên cứu biến bùn giấy thải thành vật liệu siêu bền.
Với một cái nguồn từ những cái bùn ở trong nhà máy giấy khi mà người ta xử lý nước và thu hồi lại.
Thì trong cái bùn đó có chứa rất nhiều những cái bột giấy cellulo.
Thì cái phương pháp để chúng tôi tận dụng.
Cái nguồn cellulose này cũng rất đơn giản.
Đó là chúng ta có thể dùng axit để mà axit loãng thôi, để mà thủy phân nó ra thành một dung dịch đường.
Và dung dịch đường này khi cho những con vi khuẩn phù hợp vào thì nó sẽ lên men để trở thành những cái sản phẩm chúng ta mong đợi.
Nhằm bảo vệ môi trường và hướng đến cải tiến quy trình sản xuất xanh bền vững.
Nhóm nghiên cứu đã phối hợp cùng một số công ty sản xuất giấy.
Để triển khai nghiên cứu công nghệ chuyển hóa cellulose trong bùn giấy thành cellulose vi khuẩn.
Có thể sử dụng chính cái cellulo vi khuẩn này trộn chung với giấy để tạo ra giấy có chất lượng cao hơn.
Thì như những thí nghiệm của chúng tôi đã thực hiện ở cái mức độ là tiền khảo sát.
Thì cho thấy là giấy được mịn hơn và có cấu trúc chặt chẽ hơn.
Thực tế trên thế giới đã có nhiều nghiên cứu về chuyển hóa cellulose bùn giấy thành nguyên vật liệu.
Tuy nhiên, các sản phẩm sau quá trình phải được trích ly, chưng cất, xử lý.
Phức tạp, tiêu tốn năng lượng và dung môi.
Đối với giải pháp của Biomass Lab lại hoàn toàn khác.
Màng cellulose vi khuẩn dễ dàng có thể thu nhận bằng cách vớt ra khỏi dung dịch và làm sạch sơ chế.
Đối với nghiên cứu biến bùn giấy thải thành vật liệu cứng hơn thép gấp nhiều lần.
Nhóm nghiên cứu cho biết đang tiếp tục thực hiện các nghiên cứu chuyên sâu.
Để có thể phát triển thêm các ứng dụng khác từ bùn giấy thải.
Với nội dung là tối ưu hóa các yếu tố kỹ thuật của quá trình chuyển hóa bùn giấy thành cellulose vi khuẩn.
Thiết kế quy trình sản xuất thực tế và ứng dụng vào nhiều lĩnh vực khác nhau trong đời sống. Sáng kiến của chúng tôi ở đây là đã tìm ra được một cái nguồn mà vốn là chất thải thuần túy thì nay nó đã trở thành, chúng ta đã có thể biến nó trở thành một cái nguồn nguyên vật liệu có giá trị hơn, có thể có tiềm năng ứng dụng. Một ứng dụng khác có tính chất là mô phỏng, có tính chất là minh họa, đó là chúng tôi đã lấy cái cellulo vi khuẩn này và thủy phân nó để thu được cellulo nano tinh thể.
Có độ bền theo lý thuyết là gấp nhiều lần.
Còn đây là sản phẩm cửa sổ kính thông minh có thể thay đổi trạng thái từ trong suốt sang mờ đục.
Sản phẩm do các nhà khoa học thuộc Viện Khoa học Vật liệu.
Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam nghiên cứu chế tạo.
Cửa sổ kính thông minh có cấu tạo nhiều lớp bao gồm kính cường lực.
Lớp điện cực trong suốt và lớp tinh thể lỏng polymer.
Khi kết nối kính với nguồn điện 48V, các tinh thể polymer sẽ được sắp xếp theo trình tự.
Cho phép ánh sáng truyền qua.
Kính có khả năng cản được 98% tia UV, ngăn chặn tới 60% tia hồng ngoại.
Trong khi mức tiêu hao điện năng rất thấp.
Trong tương lai thì chúng tôi sẽ tập trung chủ yếu vào để phát triển thế hệ sản phẩm tiếp theo của nó.
Đấy là cái sản phẩm mà nó hoạt động dựa trên cái cơ chế là hấp thụ ánh sáng.
Một sản phẩm nữa là nó có khả năng phản xạ hồng ngoại.
Cái đó nó giúp cho mình cái điều kiện khí hậu nhiệt đới của Việt Nam mình sẽ rất là tốt.
So với thế giới.
Sản phẩm này không còn xa lạ.
Tuy nhiên tại Việt Nam, cửa sổ kính thông minh chưa được phổ biến.
Bởi chưa làm chủ được công nghệ, trong khi nhập ngoại thì giá thành quá cao.
Thông qua việc làm chủ công nghệ này, nhóm nghiên cứu cho biết.
Có thể sản xuất ở quy mô phòng thí nghiệm 600 mét vuông kính mỗi tháng.
Trong những đợt tiến hành thử nghiệm, sản phẩm có tuổi thọ lên tới 80.000 giờ.
Số lần bật tắt là 8 triệu lần.
Hiện sản phẩm kính và cửa sổ thông minh nói trên đã ra mắt thị trường trên thế giới.
Và được lắp đặt cho các văn phòng, nhà ở trong thành phố.
Vấn đề vật liệu mới là vấn đề rất là quan trọng.
Cần phải chú trọng đầu tư.
Mà nó cũng là cái lĩnh vực mà cả thế giới hiện nay đang hướng vào.
Viện Hàn lâm thì theo chủ trương chung là rất là khuyến khích.
Các cái nghiên cứu cơ bản định hướng ứng dụng.
Phát triển các công nghệ nền.
Và khuyến khích các nhà khoa học là đăng ký các cái sáng chế.
Đăng ký phát minh sáng chế, vân vân.
Để làm cơ sở sau này mình chuyển giao cho các đơn vị sử dụng.
Nhu cầu về vật liệu trong các ngành sản xuất.
Cũng giống như nhu cầu thực phẩm cho sự sống của con người.
Tuy nhiên, khoa học và phát triển công nghệ lĩnh vực vật liệu tại Việt Nam.
Vẫn đang gặp phải một số tồn tại.
Như đa số các kết quả nghiên cứu mới dừng ở quy mô nhỏ.
Chưa đáp ứng được nhu cầu của doanh nghiệp sản xuất quy mô lớn.
Một số doanh nghiệp sản xuất vật liệu.
Chưa chú trọng đầu tư cho hoạt động nghiên cứu, đổi mới công nghệ.
Như vậy, để các loại vật liệu sản xuất trong nước.
Thực sự trở thành nguồn nguyên vật liệu đầu vào chính.
Cho các ngành công nghiệp sản xuất.
Cũng như đáp ứng được các mục đích sử dụng khác.
Cho phát triển kinh tế xã hội thì vẫn là một bài toán nan giải.
Là một trong những điều kiện cần thiết.
Để phát triển nền công nghiệp hiện đại, đáp ứng yêu cầu thời đại.
Đặc biệt đối với quốc gia đang trên đà hội nhập như Việt Nam.
Ngành công nghệ vật liệu có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Đối với các thị trường sản xuất.
Việc phát triển và làm chủ công nghệ vật liệu.
Là yêu cầu khách quan, có ý nghĩa chiến lược.
Cho sự phát triển của đất nước. Ngành công nghiệp xi măng của nước ta đang phát triển nhanh chóng.
Dẫn đến nhu cầu sử dụng thạch cao tự nhiên.
Phục vụ ngành này là rất lớn.
Trong khi nguồn thạch cao tự nhiên ngày càng cạn kiệt.
Trước thực tế này, nhóm tác giả công ty cổ phần xi măng.
Vicen Sông Thao đã thực hiện nghiên cứu sử dụng 100% thạch cao nhân tạo.
Thay thế cho thạch cao tự nhiên vào sản xuất xi măng.
Đây là bước đột phá mới trong ngành sản xuất xi măng.
Đòi hỏi sự nghiên cứu, sáng tạo của tất cả các thành viên trong nhóm.
Tính tới thời điểm hiện nay, công ty cổ phần xi măng VICEM Sông Thao.
Là đơn vị đầu tiên và duy nhất tại Việt Nam.
Sử dụng 100% thạch cao nhân tạo thay thế cho thạch cao tự nhiên trong sản xuất xi măng. Nhóm nghiên cứu cho biết, hiện các dây chuyền sản xuất xi măng.

mới chỉ sử dụng thạch cao nhân tạo thay thế một phần thạch cao tự nhiên
Từ những kết quả ban đầu, nhóm nghiên cứu đã tiến hành khảo sát thực tế.
Lấy mẫu, sau đó tiến hành nghiên cứu thử nghiệm bằng phép thử chuyên sâu.
Để so sánh thạch cao nhân tạo với thạch cao tự nhiên.
Trên cơ sở kết quả thử nghiệm, nhóm đã tiến hành sản xuất trên quy mô công nghiệp.
Ban đầu, thạch cao nhân tạo được pha chế tỷ lệ từ 20.
Đến nay, nhóm tiếp tục cải tạo và sử dụng hoàn toàn 100%.
Nhân tạo để sản xuất xi măng. Trong cái thành phần của cái thạch cao tự nhiên có cái hàm lượng canxi sunfat hay là gọi là hàm lượng SiO3 nó dao động trong khoảng từ 40 đến 44%. Đấy là cái thành phần mà chúng tôi cần để trong quá trình sản xuất xi măng. Thì qua nghiên cứu cái thạch cao nhân tạo thì chúng tôi cũng
Tìm thấy ở trong đó là cái hàm lượng canxi ngậm hai phân tử nước.
Cụ thể là hàm lượng
và cũng giao động trong khoảng từ ba mươi tám bốn mươi một
Đến 41%. Đấy thì là cái thành phần, hai cái thành phần đó là bản chất không có khác gì nhau cả.
Khắc phục nhược điểm thạch cao nhân tạo có hàm lượng ẩm và độ mịn cao hơn.
So với thạch cao tự nhiên, gây khó khăn trong quá trình sử dụng.
Nhóm nghiên cứu đã tiến hành lắp đặt hệ thống ống sục khí.
Dọc theo thành các cửa đổ, ống chút liệu của dây chuyền.
Cải tạo phễu tiếp nhận có độ dốc hơn, cửa mở rộng hơn.
Và lắp đặt thêm hệ thống đầm rung để tránh hiện tượng bết tắc.
Và không còn hiện tượng treo trên két trong quá trình nạp nguyên liệu.
Nguồn nguyên liệu hóa thạch thì ngày một khan hiếm.
Thì cái hướng để mà mục tiêu để tận dụng những cái của cái ngành công nghiệp khác.
Mà lại không ảnh hưởng gì đến chất lượng sản phẩm.
Đó là mục tiêu trăn trở của những người làm kỹ thuật như chúng tôi.
Thì chúng tôi nghiên cứu cái này thì nó thành công cũng là một cái.
Nó là cái động lực để cho cái góp một phần nhỏ bé.
Để chúng giải quyết được cái vấn đề về ô nhiễm môi trường.
Với các giải pháp nói trên, sản phẩm tạo ra từ đề tài của VICEM Sông Thao.
Có chất lượng ổn định, đảm bảo các yêu cầu về chất lượng và kỹ thuật.
Theo TCVN và QCVN hiện hành.
Trong khi chi phí cho việc cải tiến công nghệ không lớn.
Hiện sản phẩm nói trên đã được Trung tâm chứng nhận phù hợp Quacert Việt Nam.
Đánh giá chứng nhận phù hợp với các TCVN, QCVN hiện hành.
Cũng liên quan đến lĩnh vực vật liệu mới.
Các kỹ sư ở Đại học Pittsburgh, Mỹ phát triển một loại bê tông thông minh.
Đa năng siêu nhẹ, độ nén cao, có thể điều chỉnh hình dáng phù hợp.
Với nhiều công trình hạ tầng khác nhau và đặc biệt là nó có thể tự sản xuất điện.
Mặc dù vật liệu thông minh này không thể sản xuất điện đủ để cung cấp năng lượng.
Cho lưới điện, nhưng những xung điện tạo ra sẽ đủ để cung cấp năng lượng.
Cho những cảm biến bên đường.
Và thông tin này cũng sẽ kết thúc chương trình tuần này của chúng tôi.
Phát triển hệ thống cơ sở hạ tầng dân dụng thông minh cùng với sự ra đời của bê tông siêu vật liệu. Nghiên cứu trình bày khái niệm về loại bê tông nhẹ và có thể điều chỉnh cơ học với khả năng cảm biến và thu thập năng lượng tích hợp. Xã hội hiện đại đang sử dụng bê tông trong xây dựng hàng trăm năm, được người La Mã cổ đại sáng tạo ra. Việc sử dụng rộng rãi bê tông trong các dự án cơ sở hạ tầng thúc đẩy nhu cầu phát triển.
Thế hệ vật liệu bê tông mới, tiết kiệm nguyên vật liệu và bền vững với môi trường hơn.
Đồng thời cung cấp những chức năng tiên tiến. Chúng tôi tin rằng có thể đạt được tất cả mục tiêu này.
Bằng phương pháp đưa mô hình siêu vật liệu vào quá trình phát triển vật liệu xây dựng.
Nhóm nghiên cứu trước đây đã phát triển siêu vật liệu tự nhận thức.
Và khám phá việc sử dụng vật liệu sáng tạo này trong những ứng dụng như cấy ghép thông minh.
Nghiên cứu này giới thiệu khả năng sử dụng siêu vật liệu trong quy trình sản xuất bê tông.
Trong đó vật liệu có thể được thiết kế đặc biệt cho mục đích sử dụng.
Những thuộc tính kỹ thuật như độ giòn gãy, tính linh hoạt, khả năng tạo hình.
Có thể được tinh chỉnh trong quá trình chế tạo vật liệu.
Cho phép các nhà sản xuất sử dụng ít vật liệu hơn mà không làm giảm độ bền hoặc tuổi thọ của công trình.
Dự án này giới thiệu ý tưởng về loại bê tông siêu vật liệu tổng hợp đầu tiên.
Có khả năng siêu nén và hấp thu năng lượng.
Những hệ thống bê tông nhẹ và có thể điều chỉnh cơ học như vậy.
Mở ra cơ hội sử dụng bê tông trong vô số những ứng dụng khác nhau.
Như vật liệu kỹ thuật hấp thụ xung sốc tại các sân bay.
Khiến máy bay bay chậm lại khi hạ cánh.
Hoặc hệ thống cách ly cơ sở để bảo vệ công trình chống lại địa chấn.
Không chỉ vậy, siêu vật liệu còn có khả năng sản xuất điện.
Mặc dù vật liệu thông minh này không thể sản xuất đủ điện để cung cấp năng lượng cho lưới điện.
Nhưng xung điện tạo ra sẽ đủ để cung cấp năng lượng cho những cảm biến bên đường.
Những tín hiệu xung điện do bê tông siêu vật liệu tự tạo ra dưới các kích thích cơ học.
Cũng có thể được sử dụng để theo dõi tổn thất bên trong kết cấu bê tông.
Theo dõi địa chấn và cảnh báo địa chấn.
Đồng thời giảm tác động của sóng địa chấn lên các tòa nhà.
Hơn thế nữa, những cấu trúc bê tông thông minh tùy chỉnh.
Có thể cung cấp năng lượng cho những con chip được nhúng bên trong đường.
Giúp ô tô tự lái điều hướng trên đường cao tốc.
Bổ sung cho hệ thống điều khiển và dự phòng tình huống tín hiệu GPS yếu.
Hoặc thiết bị LiDAR không hoạt động.
Nhóm nghiên cứu đang hợp tác với Bộ Giao thông Vận tải Pennsylvania.
Thông qua Hiệp hội Khoa học và Kỹ thuật Cơ sở Hạ tầng iRise Consortium tại PIS.
Để phát triển loại bê tông siêu vật liệu nhằm sử dụng trên các con đường ở Penny.